Chúng tôi xin chuyển sang tin tức về thời tiết.
Thưa quý vị, theo dự báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Nhiệt độ sẽ sớm ấm lên và từ nay đến hết mùa đông không còn đợt rét nào đáng kể và mạnh như đợt này.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hiện nay không khí lạnh có cường độ ổn định.
Theo dự báo, do ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ ổn định sau suy yếu chậm.
Nên trong đêm 23 tháng 2, ngày 24 tháng 2, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ không mưa.
Ngày có nắng, trời rét đậm, vùng núi Bắc Bộ có nơi rét hại, với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 7 đến 10 độ.
Vùng núi từ 3 đến 6 độ, vùng núi cao của Bắc Bộ có nơi dưới 0 độ và có khả năng cao xảy ra băng giá và sương muối.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có mưa rải rác, trời rét đậm với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 đến 14 độ C.
Khu vực Hà Nội đêm không mưa, ngày nắng, trời rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 8 đến 11 độ C.
Ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chia sẻ với báo giới.
Từ nay đến cuối tháng 2, các tỉnh Bắc Trung Bộ vẫn duy trì trạng thái trời rét.
Tuy nhiên, tình trạng rét hại duy trì trong ngày 23 tháng 2 đến ngày 24 tháng 2.
Thì tình trạng rét hại ở các vùng đồng bằng Bắc Bộ sẽ giảm dần, chỉ còn rét đậm, vùng núi vẫn duy trì rét hại.
Từ ngày 25 tháng 2, nhiệt độ sẽ tăng dần.
Ông đánh giá đây là đợt rét sâu nhất của mùa đông năm nay.
Từ nay đến hết mùa đông, không còn đợt rét nào đáng kể và mạnh như đợt này.
Trong tháng 3 năm 2022 sẽ còn những đợt rét đậm rét hại nhưng ngắn ngày và mức độ giảm nhiệt không sâu.